Liên quan tới vụ việc bé gái 3 tuổi ở Thạch Thất, Hà Nội tử vong do bị đóng đinh vào đầu.
Bác sĩ Trần Văn Trung, trưởng khoa hồi sức cấp cứu nhi Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn cho biết.
Là ngay khi nhập viện, bệnh nhi này đã bị tổn thương não quá nặng.
Các bác sĩ chuyên ngành phẫu thuật thần kinh đã hội chẩn và kết luận tình trạng của cháu bé.
Không cho phép phẫu thuật, đáp ứng kém với điều trị.
Vì vậy mà sau gần 2 tháng điều trị tích cực, các bác sĩ đã cố gắng hết sức.
Nhưng cháu bé đã không thể qua khỏi.
Vào tối ngày 12 tháng 3, sau khi bé gái tử vong tại Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Ngay trong đêm, lực lượng chức năng đã hoàn tất các thủ tục giám định pháp y đối với nạn nhân.
Đặc biệt, sau khi giám định, cơ quan pháp y đã thu được 10 chiếc đinh dài khoảng 2 cm trong đầu của nạn nhân.
Chứ không phải là 9 cái đinh như kết quả chụp phim của bệnh viện.
Tiếp đó vào sáng ngày 13 tháng 3, gia đình đã làm các thủ tục để đưa thi thể bé gái.
Tới đài hóa thân Vĩnh Hằng tại Ba Vì, Hà Nội để hỏa táng.
Sau đó lễ tang được tổ chức tại quê nhà Thạch Thất.
Và trong vụ án này cho đến nay, Công an thành phố Hà Nội đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Trung Huyên, 30 tuổi, tại thôn 5, Thạch Hòa, Thạch Thất về hành vi giết người.
Đối tượng Huyên là nghi can đã nhiều lần đóng đinh vào đầu bé gái và cũng là người tình của mẹ nạn nhân.
Tại Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu, lực lượng chức năng đã liên tiếp phát hiện triệt phá.
Đường dây chuyên sản xuất dầu nhớt giả.
Loại các thương hiệu nổi tiếng quy mô lớn.
Bất ngờ ập vào kiểm tra hai nhà xưởng tại kho 580 xã An Phước, huyện Long Thành và phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang.
Một nhóm đối tượng đang sản xuất dầu nhất giả, thu giữ hơn 5.000 xô can, các chai thành phẩm.
Các loại nhớt bên ngoài bao bì mang các nhãn hiệu nổi tiếng.
Thùng phi sắt nghi là nhớt giả, 4 xe tải và nhiều tài liệu sổ sách có liên quan.
Tại Bà Rịa Vũng Tàu.
Lực lượng công an cũng đã bất ngờ kiểm tra một cơ sở tái chế dầu nhất thải.
Tại một cánh đồng ở xã Bình Trung, huyện Châu Đức.
Phát hiện 9 công nhân đang đốt lò trưng cất dầu nhớt thải.
Và một xe bồn đang bơm hút dầu thành phẩm chuẩn bị trở đi tiêu thụ.
Khoảng 9 lít dầu nhớt đã qua sử dụng, khoảng 10 lít dầu thành phẩm.
Cùng nhiều can nhựa, dụng cụ, hóa chất dùng để pha chế dầu giả đã bị thu giữ.
Công an tỉnh Phú Yên vừa nhanh chóng điều tra làm rõ đối tượng mua bán trái phép.
Vũ khí quân dụng trên địa bàn tỉnh.
Trước đó vào ngày 28 tháng 2 năm 2022, Công an tỉnh Phú Yên phát hiện bắt quả tang.
Đối tượng Nguyễn Hữu Lợi sinh năm 1996 ở phường Hòa Hiệp Bắc, thị xã Đông Hòa.
Đang nhận bưu phẩm ở điểm bán vé xe khách tại phường Phú Lâm, thành phố Tuy Hòa.
Kiểm tra bên trong bưu phẩm có một khẩu súng màu đen kiểu dáng quân dụng.
Lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản bắt người phạm tội quả tang đối với Nguyễn Hữu Lợi.
Khám xét chỗ ở của đối tượng, cơ quan công an còn thu giữ 15 khẩu súng các loại.
viên đạn thể thao, 50 viên đạn quân dụng, 24 hộp đạn cao su và một còng số 8.
Đây là vụ mua bán trái phép vũ khí quân dụng, công cụ hỗ trợ lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh.
Tiếp tục với thông tin từ Đồng Nai, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Phú Hoàng.
tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc.
Liên quan đến vụ án, có 14 đối tượng khác trú tại tỉnh Đồng Nai cũng đã bị khởi tố để điều tra về hành vi đánh bạc.
Trước đó, công an huyện Nhân Trạch đã bất ngờ đột kích và bắt quả tang Nguyễn Phú Hoàng.
Sử dụng nơi ở của mình để tổ chức cho 14 đối tượng đánh bạc ăn thua bằng tiền.
Dưới hình thức bài cào ba lá, thu giữ trên chiếu bạc hơn 16 triệu đồng.
Thu trong người các đối tượng hơn 60 triệu đồng.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận mỗi ván đặt tiền cược từ 200 đến 600 nghìn đồng, thắng thua.
Với người làm nhà cái Dương Thị Thu, 56 tuổi, chú tại tỉnh Đồng Nai.
Sau đó thu nộp tiền sâu cho chủ nhà là Nguyễn Phú Hoàng.
Tệ nạn cờ bạc ma túy là một trong những nguyên nhân chính kéo theo chuỗi.
khởi tố bị can
Lụy khác đầu tiên phải kể đến là tín dụng đen.
Hoạt động tín dụng đen lại liên quan trực tiếp đến tội phạm bắt giữ người trái pháp luật.
Cố ý gây thương tích, thậm chí là giết người, cưỡng đoạt tài sản gây nguy hại cho xã hội.
Chính vì vậy mà trong thời gian vừa qua, lực lượng công an tỉnh Đồng Nai đã và đang tập trung lực lượng.
Quyết liệt điều tra triệt xóa các đường dây, các ổ nhóm hoạt động tín dụng đen.
góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn. Mới đây, Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi.
các đối tượng khác đầu tiên phải kể đến là tín dụng đen lại liên quan trực tiếp đến tội phạm vụ
Cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự nên tiến hành bắt giữ. Bước đầu, cơ quan công an xác định Hà cho ba bị hại vay với tổng số tiền gần 1 tỷ 50 triệu đồng, với lãi suất từ 156 đến 238% một năm, thu lợi bất chính hơn 101 triệu đồng.
Ngoài ra, nhiều cá nhân trên địa bàn vay của Hà số tiền trên 1,3 tỷ đồng.
Với lãi suất từ 134 đến 331% một năm. Qua đó, Hà thu lợi bất chính trên 167 triệu đồng.
Tôi cho vay là nhỏ nhất là.
1 triệu, lớn nhất là 70 triệu. Góp theo ngày. 1 triệu thì góp ngàn trăm ngàn.
22.
Cũng tại Đồng Nai, Công an thành phố Biên Hòa đã ra quyết định khởi tố bị can đối với 7 đối tượng.
Gồm Hoàng Trần Hùng, quê Hải Phòng, Phạm Thành Trung, Đỗ Tiến Biển, Ngô Doãn Lượng và Ngô Mạnh Dân.
cùng chú tại khu phố Long Đức 1, phường Tam Phước.
Phạm Văn Thăng và Nguyễn Đức Thủy.
Cùng chú tại xã An Phước, huyện Long Thành để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Qua đấu tranh, các đối tượng cho người dân vay số tiền từ 5 đến hơn 100 triệu đồng.
Với lãi suất giao động trên 12,5% đến 60% một tháng.
Khi người vay chậm trả nợ, các đối tượng sẽ liên tục gọi điện, nhắn tin đe dọa, gây sức ép.
Chỉ tính từ đầu tháng 2 năm 2021 đến nay, các đối tượng trên đã cho khoảng 20 người dân vay với.
Số tiền hơn 1 tỷ đồng, thu lợi bất chính khoảng 500 triệu đồng.
Với công tác đấu tranh tội phạm tín dụng đen thì chúng tôi trước hết chúng tôi phải tuyên truyền đến tận mọi người dân.
Hiểu biết được các thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm này để đề ra cái biện pháp phòng ngừa.
Chúng tôi sẽ kiểm tra, rà soát lại các cơ sở.
Kinh doanh hoạt động cầm đồ trên địa bàn.
Nhất là các cơ sở kinh doanh cầm đồ không có giấy phép kinh doanh nhằm phát hiện xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Công an huyện sẽ lên kế hoạch và đấu tranh triệt để xóa bỏ các cái loại tội phạm này.
Hoạt động tín dụng đen làm gia tăng tỷ lệ các vụ án như cưỡng đoạt tài sản, cờ bạc, tệ nạn ma túy.
Gây mất trật tự an toàn xã hội. Do đó, để ngăn ngừa hoạt động này vươn vòi bạch tuộc.
Họ tên? Thì người dân cần báo ngay với cơ quan công an khi thấy các dấu hiệu nghi ngờ để tránh rơi vào bẫy tín dụng đen của các đối tượng. Họ Đọc lớn lên.
Thanh tra Bộ Công an vừa có thông báo về việc thay đổi trụ sở làm việc và số điện thoại đường dây nóng tiếp nhận xử lý tin phản ánh tiêu cực.
Tham nhũng của cán bộ chiến sĩ công an.
Theo đó, năm 2022, thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ, Thanh tra Bộ Công an đã chuyển trụ sở về số 99 Nguyễn Tuân.
Phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội. Đồng thời thanh tra bộ chuyển sang sử dụng số điện thoại.
Để thay thế số điện thoại 0692 342 593. Thanh tra Bộ trân trọng thông báo đến thủ trưởng công an các đơn vị địa phương biết và đề nghị.
Thủ trưởng các đơn vị trực thuộc bộ, giám đốc công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo niêm yết công khai số điện thoại đường dây nóng Bộ Công an.

Số điện thoại 0692342593 để tiếp nhận tin phản ánh về những hiện tượng tiêu cực tham nhũng của cán bộ chiến sĩ công an tại các điểm tiếp nhận hồ sơ.
Giải quyết các thủ tục hành chính của công an các đơn vị địa phương để cơ quan, tổ chức, cá nhân được biết và thực hiện.
Quá trình thực hiện nếu có khó khăn vướng mắc, đề nghị trao đổi với Thanh tra Bộ Công an qua phòng 7 để phối hợp.

quá trình thực hiện nếu có khó khăn vướng mắt đề nghị trao đổi với thanh tra bộ công an để phối hợp
Nếu tính theo tỷ lệ số ca nhiễm trên mỗi triệu dân thì Việt Nam đứng thứ 130 trong số 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người thì có 61.879 ca nhiễm.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt này đó là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Bắc Ninh, Nghệ An.
Tổng số liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm là 200 179 247 liều.
Thưa quý vị, và cũng liên quan đến công tác tiêm chủng.
Chính phủ đã chỉ đạo khẩn trương tiếp nhận vaccine và chỉ đạo thực hiện tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Tập trung nghiên cứu tham mưu việc tiêm vaccine phòng COVID-19 mũi thứ tư, bảo đảm khoa học, an toàn và hiệu quả.
Bộ Y tế chủ trì phối hợp với các bộ ngành cơ quan địa phương rà soát đánh giá lại các tiêu chí cấp độ dịch.
Các quy định về quản lý người nhiễm SARS-CoV-2, người tiếp xúc gần với người nhiễm để kịp thời điều chỉnh phù hợp sát với thực tế.
Đánh giá chính xác tình hình dịch bệnh, tham khảo kinh nghiệm quốc tế.
Từ đó có biện pháp phù hợp, hiệu quả để tiến tới bình thường hóa với dịch bệnh, xem COVID-19 là bệnh đặc hữu.
Thúc đẩy việc cấp phép lưu hành, hướng dẫn sử dụng các loại thuốc điều trị, thuốc hỗ trợ điều trị COVID-19.
Nâng cao năng lực tư vấn hỗ trợ điều trị COVID-19, khẩn trương xây dựng kịch bản ứng phó với dịch bệnh.
Ra soát kịp thời hỗ trợ chi viện cho các địa phương có số ca nặng tăng nhanh.
Cập nhật, hoàn chỉnh các biện pháp về y tế đối với người bệnh sau điều trị COVID-19.
Kinh doanh kit test nhanh COVID-19 không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Một trường hợp đã bị phòng an ninh kinh tế công an tỉnh Thái Nguyên phát hiện xử phạt vi phạm hành chính.
Thông qua công tác nghiệp vụ và nắm tình hình hoạt động thương mại trên địa bàn.
Phòng An ninh Kinh tế đã phát hiện một trường hợp sinh năm 1988 trú tại thành phố Thái Nguyên.
Đang thực hiện hành vi kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
nguồn gốc xuất xứ là một trăm linh bộ kít tét nhanh covid mười chín
Tại cơ quan công an, người này khai nhận đã mua lô hàng trên ở mạng internet của một người tại Hà Nội.
Sau đó mang về Thái Nguyên bán kiếm lời.
Toàn bộ số kit test nhanh COVID-19 này đều không có hóa đơn chứng từ hay giấy tờ chứng minh được.
Nguồn gốc xuất xứ và tính hợp pháp của hàng hóa.
Phòng An ninh Kinh tế đã tịch thu toàn bộ hàng hóa, ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong hoạt động thương mại, sản xuất, buôn bán hàng giả, hàng cấm và bảo vệ quyền lợi cho người tiêu dùng.
Mức xử phạt là 4 triệu đồng.